Thưa quý vị, nói đến tội phạm ma túy là nói đến sự manh động, liều lĩnh, xảo quyệt.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, đòi hỏi sự mưu trí dũng cảm của lực lượng trinh sát.
Tuy nhiên, với địa hình là biển cả bao la, tàu thuyền hiện đại, dễ dàng phi tang nếu gặp lực lượng chức năng kiểm tra.
Thì công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng là không hề dễ dàng.
Nhất là giai đoạn giãn cách bởi dịch bệnh, các đối tượng phạm tội lại thường dùng những tàu siêu trường siêu trọng.
Và che đậy rất kỹ nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Tại trạm thu phí xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, các trinh sát đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 4.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đang phối hợp với lực lượng chuyên môn khống chế nhóm đối tượng buôn ma túy.
Các đối tượng đã chống đối quyết liệt, tăng tốc hòng bỏ chạy.
Nhanh chóng bốn đối tượng trong đường dây đã bị khống chế.
Tại hiện trường, 2 kg ma túy đá được gói thành bọc cất giấu trong ngăn bí mật trên ô tô cùng nhiều tăng vật khác bị thu giữ.
Tương tự cuối tháng 6 vừa qua tại xã Thung Nai, huyện Cao Phong, Hòa Bình.
Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã chốt chặn bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển 30 bánh heroin từ Lào vào các tỉnh phía Bắc Việt Nam tiêu thụ.
Các cái điều tra cơ bản địa bàn, nắm chắc cái tình hình địa bàn khu vực, nắm chắc cái đối tượng tổ chức, ngăn chặn từ xa.
Không để ma túy thẩm lậu vào Việt Nam, cũng không để Việt Nam trở thành một điểm nóng về trung chuyển ma túy của khu vực như trên thế giới.
Theo lực lượng cảnh sát biển, đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển thường gặp nhiều khó khăn bởi những thủ đoạn mới.
Các đối tượng thường sử dụng tàu hoán cải, thường xuyên thay đổi số hiệu.
Sử dụng tàu thuyền kéo theo ma túy dưới nước.
Khi phát hiện cơ quan chức năng thì nhanh chóng cắt dây để ma túy chìm xuống đáy biển.
Đồng thời thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn, gây không ít khó khăn trong công tác đấu tranh. Tất cả các đơn vị trong toàn lực lượng, đặc biệt là đối với các bộ tư lệnh vùng.

đồng thời thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn gây không ít khó khăn trong công tác đấu tranh

Phá 56 vụ, bắt 81 đối tượng, 30 bánh heroin, 2,4 kg ma túy tổng hợp.